Sau loạt ồn ào về vấn đề từ thiện và đời tư, thông tin Đàm Vĩnh Hưng bị cấm nhập cảnh vào Mỹ tiếp tục gây xôn xao dư luận.
Trên mạng xã hội, chủ đề này thu hút sự quan tâm của cư dân mạng.
Nhiều người còn đồn thổi việc nam ca sĩ đang bị Mỹ cấm cửa vì có hành vi vi phạm pháp luật tại xứ cờ hoa.
Chia sẻ về vụ việc, một luật sư làm việc tại tòa án quận Cam, California, nước Mỹ cho biết.
Việc Đàm Vĩnh Hưng bị cấm nhập cảnh vào Mỹ là thông tin thiếu căn cứ. Vị này phân tích, trước tiên phải xác định Đàm Vĩnh Hưng có phải là công dân Mỹ hay không, có phải là thường trú nhân, thẻ xanh tại Mỹ hay không. Nếu là công dân Mỹ thì làm gì có chuyện không.
Vào nước Mỹ được. Muốn tước quốc tịch anh ấy hay làm gì không cần biết, phải cho anh ấy vào nước rồi mới xử lý sau. Tương tự với.
Trường hợp thường trú nhân, nếu anh ấy phạm pháp, trốn thuế, chưa có sự truy tố thì làm sao có quyền cấm Đàm Vĩnh Hưng nhập cảnh được? Ngoài ra, luật sư này còn phân tích thêm. Trường hợp thứ ba, anh ấy là công dân Việt Nam thì với sở di trú Mỹ, khi đến cửa.
Dù đầy đủ visa, giấy tờ nhưng vẫn có thể bị bộ phận an ninh trục xuất.
Chuyện đó xảy ra rất thường xuyên, kể cả người không vướng bất kỳ ồn ào pháp lý nào.
Do đó tin đồn trên hoàn toàn thiếu cơ sở.
Trước đó, ngày 14 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an có văn bản yêu cầu cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng rà soát.
Tại các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài, tài khoản của các cá nhân như.
Huỳnh Minh Hưng tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, Trần Thị Thủy Tiên tức ca sĩ Thủy Tiên, Huỳnh Trấn Thành tức danh hài Trấn Thành.
Trước đó, các nghệ sĩ này bị tố lợi dụng việc quyên góp từ thiện cứu trợ người dân miền Trung trong mùa lũ năm 2000.
Hai mươi, thiếu minh bạch trong quá trình giải ngân, có dấu hiệu lạm dụng tín nhiệm tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong lần gần đây lên tiếng với truyền thông, đại diện của Đàm Vĩnh Hưng từ chối trả lời về tin ly hôn ở Mỹ, muốn tập trung cho các hoạt động điều tra.
Trước đó, phòng PC02, Công an tp Hcm nhận được tin báo của bà Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, ngụ tại quận 3.
Bà Phương Hằng là tổng giám đốc khu du lịch Đại Nam Bình Dương, là vợ của ông Huỳnh Uy Dũng hay còn gọi là Dũng Lò Vôi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Trong đơn, bà Phương Hằng cung cấp thông tin về việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép.
Thông qua việc dùng tài khoản cá nhân của mình để nhận tiền từ thiện của nhà hảo tâm.
Thế nhưng ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng không tự minh bạch, không công khai, không công bố kịp thời rõ ràng chứng từ.
Việc sử dụng nguồn tiền từ thiện để các nhà hảo tâm được biết.
Hành động của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng giống như hành động ngâm tiền từ thiện của Võ Nguyễn Hoài Linh.
Tức nghệ sĩ danh hài Hoài Linh, sinh năm 1969, ngụ tại tỉnh Khánh Hòa.
Xâm hại đến quyền lợi chính đáng của những người ủng hộ từ thiện.
Sau khi xem xét nội dung đơn, phòng pc 02 Công an tp hcm đã chuyển đơn này đến phòng pc 01 Công an tp hcm.
Để xem xét và giải quyết theo quy định.
Trước đó, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng đã gửi đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống.
Làm nhục người khác, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Sau khi xem xét nội dung đơn.
Căn cứ quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.
Về thủ tục, thời hạn và quy trình giải quyết tin báo tố xác tội phạm.
Bà Vũ Thị Xuân Nhuệ, trưởng phòng thực hành quyền công tố, kiểm sát xét xử phúc thẩm án hình sự.
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm cho biết các cơ quan chức năng sẽ tiếp nhận và giải quyết tin báo.
theo điều một trăm bốn mươi bảy
bộ luật tố tụng hình sự hai nghìn mười năm
Điều 147 quy định, trong thời hạn 20 ngày kể từ ngày nhận được tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố, cơ quan điều tra, cơ quan được giao nhiệm vụ.
Tiến hành một số hoạt động điều tra phải kiểm tra, xác minh và ra một trong các quyết định.
Quyết định khởi tố vụ án, quyết định không khởi tố vụ án.
Quyết định tạm đình chỉ việc giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Trường hợp vụ.
Việc bị tố giác, tin báo về tội phạm hoặc kiến nghị khởi tố có nhiều tình tiết phức tạp hoặc phải kiểm tra.
Xác minh tại nhiều địa điểm thì thời hạn giải quyết tố giác, tin báo, kiến nghị khởi tố có thể kéo dài nhưng không quá 2 tháng.
Trường hợp chưa thể kết thúc việc kiểm tra, xác minh trong thời hạn quy định tài khoản này.
Thì Viện trưởng Viện kiểm sát nhân dân cung cấp hoặc Viện trưởng Viện kiểm sát nhân dân có thẩm quyền.
Có thể gia hạn một lần nhưng không quá 2 tháng, chậm nhất là 5 ngày trước khi hết thời hạn kiểm tra.
Xác minh quy định tại khoản này, cơ quan điều tra, cơ quan được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra.
Phải có văn bản đề nghị Viện kiểm sát nhân dân cung cấp hoặc Viện kiểm sát nhân dân có thẩm quyền.
Gia hạn thời gian kiểm tra, xác minh.
Ngày 4 tháng 10, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa chuyển toàn bộ hồ sơ, đơn tố giác tội phạm của ông Huỳnh Minh Hưng, sinh năm.
1971, ngụ tại quận 10, tp hcm.
Tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, sang công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.
Đồng thời văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng thông báo cho ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Về việc chuyển đơn tố cáo của nam ca sĩ này sang công an tỉnh Bình Dương.
Trước đó ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng nhận được đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống, làm nhục người khác, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Sau khi xem xét nội dung đơn, căn cứ quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.
Theo đơn tố cáo của ông Hưng, gần đây bà Phương Hằng đã lợi dụng mạng xã hội.
Phát live và dùng những từ ngữ phản cảm, chửi bới, xúc phạm mình cùng nhiều nghệ sĩ khác.
Thậm chí bà này còn chỉ trích, cáo buộc nhiều nghệ sĩ lừa đảo, ăn chặn tiền từ thiện dù chưa có kết luận của cơ quan chức năng.
Bên cạnh đó, ông Hưng còn cho rằng bà Phương Hằng công khai các thông tin về đời sống riêng tư, tình cảm.
Số tiền cho tài khoản của mình và một số nghệ sĩ.
Những hành động này của bà Phương Hằng được bà phát live trên mạng và nói rằng mình nằm mơ.
Hành động trên của bà Phương Hằng đã gây cho ông Hưng nhiều thiệt hại về danh dự, kinh tế.
Ông Hưng còn cho rằng bà Phương Hằng đã bị đặt loan truyền thông tin sai sự thật khi nói ông này ăn chặn tiền từ thiện.
Lừa đảo, ăn cướp, phản động, câu kết mua giải trong cuộc thi The Voice.
Ông Hưng cho biết, ông đã yêu cầu công ty kiểm toán vào cuộc để kiểm toán toàn bộ các khoản tiền thu chi liên quan đến tử thiện.
và cung cấp kết quả kiểm toán cho cơ quan điều tra.

Năm 2021, Công an tp Hcm đã gửi công văn tới các phòng nghiệp vụ Công an tp Hcm.
Như phòng pc hai, phòng cảnh sát kinh tế pc ba, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao pa năm.
Cùng công an 21 quận huyện thành phố Thủ Đức về việc kiểm tra, giả soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại.
Và kết quả giải quyết tin báo, tin tố giác về tội phạm liên quan đến các cá nhân kêu gọi, quyên góp từ thiện.
mà bà Nguyễn Phương Hằng đã phản ánh trong các buổi live stream.
Theo công văn, ngày 28 tháng 9, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị các đơn vị nghiệp vụ.
Kiểm tra giả soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại và kết quả giải quyết các đơn thư tố cáo, tin báo, tố giác về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp tiền từ thiện.
Như nghệ sĩ Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, Võ Hoàng Yên.
mà bà Nguyễn Phương Hằng đã phản ánh cho các buổi live stream trên mạng xã hội.
Đồng thời, ý kiến chỉ đạo của Thiếu tướng Đinh Thanh Nhàn.
Phó Giám đốc Công an tp hcm cũng đề nghị các đơn vị kiểm tra, giả soát, cung cấp thông tin như trên.
Và báo cáo kết quả gửi về Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tp hcm.
Để tập hợp tham mưu thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Báo cáo Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Nói về động thái của cơ quan công an vào cuộc để giả soát.
Làm rõ số tiền các cá nhân quyên góp từ thiện miền Trung.
Trung tá Đào Trung Hiếu, chuyên gia tội phạm học Bộ Công an nhấn mạnh.
Đó là việc làm rất kịp thời, ông Hiếu đánh giá thời gian qua.
Mạng xã hội xuất hiện những thông tin phản ánh các hiện tượng tiêu cực.
Liên quan đến hoạt động từ thiện của một số người nổi tiếng khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Điều này đòi hỏi phải có hoạt động điều tra xác minh, làm rõ những tin đồn đó có căn cứ hay không.
Đồng thời các cơ quan chức năng cũng nhận được đơn trình báo, tố giác tội phạm liên quan đến vấn đề này.
Do đó, trước yêu cầu, mong mỏi của dư luận về tính minh bạch trong hoạt động từ thiện.
Cơ quan bảo vệ pháp luật vào cuộc là hoạt động bình thường theo quy định của pháp luật và rất cần thiết.
Theo Trung tá Đào Trung Hiếu, cơ quan công an giả soát số tiền từ thiện.
Giúp giải tỏa những nghi ngờ, bức xúc của dư luận.
Trước thông tin cáo buộc một số cá nhân lợi dụng việc kêu gọi từ thiện nhằm trục lợi.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với 7 tỉnh gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Để xác định số tiền, hàng mà các cá nhân tiến hành cứu trợ từ thiện.